Mưa lũ vừa qua tại Quảng Bình đã làm đất đá vùi lấp hàng trăm hecta đất nông nghiệp.
Trong đó có khoảng 50 hectare đất rất khó cho sản xuất do lượng đất đá vùi lấp quá dày.
Hiện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của tỉnh đang phối hợp với các ngành chức năng.
Nỗ lực tìm giải pháp tháo gỡ giúp người dân sớm có đất sản xuất trong vụ đông xuân sắp tới.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Gia đình bà Phạm Thị Tâm, xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Kinh tế chủ yếu dựa vào nông nghiệp, hàng năm chỉ trông chờ vào 4 sào ruộng.
Tuy nhiên, do mưa lũ kéo dài vừa qua đã làm đất đá vùi lấp 3 sào ruộng của gia đình bà.
Đồng ruộng hiện nay không thể canh tác trong khi vụ đông xuân cận kề. Thời trước là 2010 á, là phù sa là đất bùn là đến về là trồng rất chi là dễ. Năm đi là 2020 là toàn đất đồi lở về là nên chỉ đất đổ, nên chỉ là trồng không lên, chứ là không gieo được ruộng.
Theo thống kê, toàn bộ huyện Bố Trạch có gần 40 hectare đồng ruộng bị đất đá bồi lấp nghiêm trọng, không thể sản xuất được.
Chính quyền địa phương tìm cách đào bóc lớp đất vùi lấp để tìm lại ruộng cho người dân, nhưng rất khó khăn vì lượng đất và đá bồi lấp quá dày.
tuy nhiên do mưa lũ kéo dài vừa qua đã làm đất đá bồi lấp nghiêm trọng không thể sản xuất được

Toàn tỉnh Quảng Bình hiện có hơn 120 hectare ruộng các loại bị bùn đất vùi lấp, tập trung chủ yếu tại hai huyện Bố Trạch và Quảng Ninh.
Hiện nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình đang phối hợp với các ngành chức năng tìm giải pháp tháo gỡ, giúp dân sớm có đất sản xuất trong vụ đông xuân này.